Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên trong ngày hôm nay thời tiết Bắc Bộ nắng mạnh, có nơi vượt 38 độ C.
Tại Trung Bộ, mức độ nắng nóng còn gay gắt hơn, vì vậy nguy cơ cháy rừng gia tăng tại khu vực.
Nhiệt cao, nắng nóng kéo dài cùng với gió phơn khô rát đang đe dọa hàng loạt cánh rừng ở Nghệ An cũng như Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Định ở mức cảnh báo cháy cực kỳ nguy hiểm.
Ngoài ra các cánh rừng ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Khánh Hòa cũng cảnh báo cháy ở mức rất nguy hiểm.
Chỉ một bất cẩn nhỏ cũng có thể gây ra những đám cháy lớn.
Người dân cần tuân thủ các quy định về phòng chống cháy rừng.
Lưu ý không sử dụng lửa trong rừng, ngừng đốt, xử lý thực bì trong những ngày nắng nóng để phòng cháy rừng.
Ngoài ra nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong 3 ngày tới, chỉ số tia UV ở thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh có giá trị từ 8 đến 10.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.